Tiếp tục nội dung thi đấu trong khuôn khổ giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân.
Tối qua ngày 16 tháng 7, hai trận chung kết nội dung đồng đội nam và đồng đội nữ.
Để tìm ra hai đội vô địch đã diễn ra vô cùng căng thẳng và kịch tính.
Trận chung kết ở nội dung đồng đội nam là trận đấu vô cùng gây cấn giữa TNT 1 gặp Vicem Hải Dương.
Cả ba trận đấu đều diễn ra vô cùng gay cấn với tỷ số sát sao 3-2.
Trận đấu đầu tiên, tay vợt Bùi Quang Hiền của Vicem Hải Dương đã đánh bại tay vợt Đinh Anh Hoàng của TNT 1.
Trận đấu thứ hai, chiến thắng dành cho tay vợt Nguyễn Đức Tuân của Vicem Hải Dương.
Dù gặp khó khăn trước tay vợt Lê Đình Đức của TNT 1 ở trận đấu thứ ba.
Nhưng Đoàn Bá Tuấn Anh vẫn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ khi giành chiến thắng.
Giúp cho câu lạc bộ Vicem Hải Dương giành chức vô địch.
Ở nội dung đồng đội nữ, dù đã rất cố gắng, nhưng trước một nhà đương kim vô địch.
Câu lạc bộ Hồ Chí Minh 1 quá mạnh, câu lạc bộ Hải Dương đã không thể tạo ra điều bất ngờ.
Khi để thua và đành chấp nhận ở vị trí á quân.
Cũng trong chiều tối qua, đã diễn ra các trận đấu loại trong khuôn khổ nội dung đánh đôi nam nữ.